Theo thông tin từ Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, tính đến cuối tháng 6 vừa qua.
Đường dây nóng của Bộ đã nhận được hơn 1.500 thông tin phản ánh về ô nhiễm môi trường.
Và đến nay thì có trên 1.000 vụ việc đã được xử lý, như là vụ đổ trộm các thùng phi.
Tại địa bàn xã Vạn Phúc, huyện Thanh Trì, Hà Nội, hay là vụ dùng cho lò đốt rác thải.
Để san lấp mặt bằng ở Hải Dương và vụ việc nước thải công nghiệp nhuộm chưa qua xử lý.
Tại một số xã thuộc huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam chảy thẳng ra sông Hồng.
Trong thời gian tới thì Tổng cục Môi trường sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm soát các dự án.
Nguồn thải lớn và kiên quyết là không cấp phép cho các dự án có tác động đến môi trường sinh thái.